Độ dự kiến tiếp tục tăng lên trong những ngày tới. Số liệu cho thấy nhiệt độ ở Barmer của bang Rajasthan đã tăng lên 48,8 độ C vào ngày 23 tháng 5, mức nhiệt cao nhất được ghi nhận ở Ấn Độ trong năm nay.
Mực nước ở sông Yamuna đoạn chảy qua Delhi giảm xuống trong bối cảnh nắng nóng ngột ngạt.
Ảnh hưởng đến nguồn cung nước.
Bên cạnh đó, thành phố này cũng chứng kiến nhu cầu điện đạt mức kỷ lục 8.000 MW một ngày.
Cũng trong ngày này, ít nhất 24 địa điểm ghi nhận nhiệt độ tối đa từ 45 độ C trở lên.
Các điều kiện thời tiết có thể sẽ xấu hơn nữa khi Cục Khí tượng Ấn Độ dự đoán.
Nhiệt độ ở khu vực Tây Bắc Ấn Độ sẽ tăng từ 3 đến 4 độ C trong vài ngày tới.
Cục Khí tượng Ấn Độ đã đưa ra cảnh báo đỏ cho một số khu vực.
Nhấn mạnh người dân trong mọi lứa tuổi ở những khu vực này.
Có nguy cơ rất cao mắc các bệnh liên quan tới nhiệt và say nắng.
Bên cạnh đó, Cục Khí tượng Ấn Độ còn khuyến cáo tình trạng đêm ấm.
Nhiệt độ cao vào ban đêm có thể làm gia tăng nguy cơ sốc nhiệt trong 4 ngày tới.
Thưa quý vị, từ đầu năm đến nay.
Thế giới thường xuyên phải đối mặt với nhiều hình thái.
Thời tiết cực đoan từ nắng nóng ở Ấn Độ, Trung Quốc.
Tại các quốc gia Đông Nam Á, cho đến những trận lũ lụt gây thiệt hại nặng nề.
Ở Brazil, Afghanistan và nhiều quốc gia khác.
Điều này càng đặt thêm gánh nặng cho các cộng đồng đang phải đối mặt.
Với tình trạng dễ bị tổn thương do nghèo đói và xung đột.
Và đây cũng là thực trạng sẽ được phản ánh trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới sau đây.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
theo dự báo cập nhật của liên hợp quốc hiện tượng thời tiết enino trong năm nay

làm tăng khả năng xảy ra các hiểm họa về khí hậu cực đoan

điều quan trọng hiện nay chính là đẩy mạnh các biện pháp giúp các cộng đồng người thích ứng với biến đổi khí hậu

Đoan, trong khi Tổ chức Khí tượng Thế giới nhấn mạnh điều quan trọng hiện nay chính là đẩy mạnh các biện pháp giúp các cộng đồng người thích ứng với biến đổi khí hậu.